Chiều nay 21 tháng 12, Lữ đoàn 189 Quân chủng Hải quân cho biết đã cứu hộ thành công tàu hàng gặp nạn trên biển.
Trong điều kiện thời tiết trên biển có áp thấp nhiệt đới gây sóng to và gió lớn.
Ngày 19 tháng 12, nhận lệnh của Sở Chỉ huy Quân chủng Hải quân yêu cầu cứu hộ tàu Biển Đông Trader gồm 21 thuyền viên.
Đang trên hải trình từ Vũng Tàu đến Quy Nhơn thì bị hỏng máy.
Lữ đoàn 189 Hải quân đã khẩn trương điều động tàu 991 thực hiện nhiệm vụ cứu hộ.
Tuy nhiên, do áp thấp nhiệt đới mạnh lên thành bão, biển động dữ dội gây khó khăn trong quá trình tiếp cận.
Phải đến sáng ngày 20 tháng 12, cán bộ chiến sĩ tàu 991 mới có thể tiếp cận và hỗ trợ tàu gặp sự cố.
Chiều cùng ngày, máy chính của tàu Biển Đông Trader đã được khắc phục và được hỗ trợ để hành trình về nơi neo đậu an toàn.